Tính đến ngày hôm qua 11 tháng 2, Vĩnh Phúc ghi nhận thêm một trường hợp dương tính với nCoV.
Bệnh nhân là nữ 3 tháng tuổi ở xã Quất Lưu, huyện Bình Xuyên.
Bệnh nhi này là cháu ngoại của một người cũng được xác định là nhiễm nCoV trước đó.
Vì bệnh nhân còn nhỏ nên hiện tại bệnh nhân và mẹ đang được cách ly cùng nhau.
Tại phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và đang trong tình trạng ổn định.
Mẹ bệnh nhân hiện vẫn khỏe mạnh, đang được theo dõi chặt chẽ, được lấy mẫu xét nghiệm và đang chờ kết quả.
Hai mẹ con bệnh nhân hiện đang được chăm sóc trong buồng áp âm và máy lọc không khí.
Hàng ngày chúng tôi tiến hành khám bệnh 3 lần, sáng, trưa và chiều. Công tác chăm sóc điều dưỡng được tăng cường, được kiểm tra thường xuyên ngày 2 lần. Do vậy bệnh nhân rất yên tâm điều trị và cho đến giờ đến nay thì tất cả các bệnh nhân điều trị ở phòng khám khu vực Quang Hà, khu cách ly thì đều trong tình trạng ổn định, sức khỏe tốt, ăn ngủ tốt và tất cả các bệnh nhân đây đều không có bệnh nhân nào có sốt.
Đối với trường hợp mà cháu bé 3 tháng tuổi bị nhiễm thì cháu 2 ngày nay đã không có sốt, ăn ngủ bình thường, ăn bú rất tốt, không có biểu hiện ho, sổ mũi.
Và ăn ngủ bình thường, cũng không có, chưa thấy có biểu hiện diễn biến gì bất thường.
Phòng khám đa khoa khu vực Quang Hà đang cách ly điều trị 21.
Trong đó có 5 trường hợp dương tính chủng mới của virus corona.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang chờ kết quả xét nghiệm của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, Hà Nội.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Vĩnh Phúc đã có 10 trường hợp dương tính với nCoV, trong đó có 3 trường hợp đã khỏi bệnh và xuất viện.